Tại trụ sở Hạ viện, thủ đô Rabat, Chủ tịch Hạ viện Maroc Habib El Makin đã chủ trì lễ đón.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta thăm chính thức Maroc.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Hạ viện Maroc đánh giá cao chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Diễn ra vào dịp hai nước kỷ niệm 58 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cho rằng với bề dày lịch sử, Việt Nam đã và đang trở thành một đối tác tin cậy, có uy tín.
Một nhân tố của hòa bình, hành động vì hòa bình và an ninh ở khu vực châu Á cũng như trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Maroc hoàn thành tốt vai trò Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 72.
Cho rằng thương mại hai chiều giữa hai nước mới chỉ đạt gần 213 triệu đô la Mỹ năm 2015.
Là chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ tăng cường hợp tác nhiều mặt với Maroc.
Việt Nam luôn tạo môi trường pháp lý thuận lợi và an toàn cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp Maroc làm ăn kinh doanh ổn định tại Việt Nam.
Hai bên cần thúc đẩy hỗ trợ kết nối giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt giữa các hiệp hội kinh doanh trong lĩnh vực tiềm năng như thương mại, du lịch, tài chính.
Tiến tới thành lập một hội đồng kinh doanh chung.
Tiếp xúc với báo chí sau hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, hai nhà lãnh đạo đều nhất trí hợp tác nghị viện.
Là một trong những kênh hợp tác hiệu quả.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn, phối hợp, rà soát.
Giám sát việc thực hiện các hiệp định và thỏa thuận đã ký giữa chính phủ, các bộ ngành hai nước.
Tiếp tục phát huy cơ chế phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương như Liên minh Nghị viện Thế giới.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Về phần mình, Chủ tịch Hạ viện Maroc đánh giá cao sự phát triển của quan hệ hai nước.
Đặc biệt là quan hệ hai nghị viện.
Thể hiện qua việc Maroc ký khuôn khổ hợp tác nghị viện với Việt Nam vào năm 2018.
Khuôn khổ hợp tác đầu tiên được ký giữa Maroc với một quốc gia Đông Nam Á.
Chủ tịch Hạ viện Maroc nhấn mạnh.
Chuyến thăm lần này của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam cho thấy Việt Nam rất coi trọng quan hệ với Maroc.
Việt Nam coi Maroc là cửa ngõ vào châu Phi và Maroc coi Việt Nam là cửa ngõ để vào ASEAN.
Khẳng định hai bên đã nhất trí.
Cùng thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Trước đó tại thủ đô Rabat, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng vua Mohammed Đệ Ngũ.
Đây là vị vua đã trị vì Maroc trong 34 năm trước khi từ trần năm 1900.
Vua Mohammed Đệ Ngũ là vị lãnh tụ tinh thần, người cha của nền độc lập dân tộc.
Lăng vua Mohammed Đệ Ngũ được coi là biểu tượng thể hiện sự tưởng nhớ của nhân dân Maroc.
Đối với vị vua đã giành lại độc lập tự do.
Cho đất nước này.